Người trồng bơ ở Đắk Lắk đang bước vào mùa thu hoạch bơ chính vụ.
Mặc dù năng suất bơ năm nay thấp hơn năm ngoái do ảnh hưởng của thời tiết bất lợi.
Nhưng bù lại giá tăng cao nên người trồng bơ vẫn thu lãi lớn.
Gia đình anh Bành Việt Tùng ở thôn 4, xã Ea Cờ Pam, huyện Chư Mờ Nga là hộ gia đình điển hình ở xã.
Vì năm nay gia đình anh thu lãi lớn từ trồng cây bơ.
Vào những năm 2008 2009, vườn cà phê của gia đình anh với diện tích 3 hectare.
Bước vào thời kỳ thoái hóa già cỗi, năng suất thấp.
Sau nhiều đêm trăn trở suy nghĩ, gia đình anh đã mạnh dạn vay vốn ngân hàng.
Để phá bỏ 3 hectare cà phê chuyển sang trồng 600 cây bơ.
Đến nay mỗi cây bơ cho thu nhập từ 2 đến 2,5 triệu đồng mỗi năm.
Với giá hiện nay, được thương lái mua tại vườn, bơ loại 1 với giá từ 35.000 đến 38.000 đồng một kg.
Tăng hơn năm ngoái từ 6.000 đến 10.000 đồng một kg.
Gia đình anh dự kiến sẽ thu về cả tỷ đồng.
Chi phí nó ít hơn, là phân bón ít hơn, công chăm ít hơn, công thu hoạch là ít hơn.
Tưới nước thì nó cũng ít hơn, là cái bơ thì ít hơn.
Một cà phê một mùa thường thường tưới bốn đợt, khi bới bốn đợt.
Cho một nhu cầu cho một kỳ bơ thì chỉ cần một đợt thì 200 đến 300 lít.
Nhưng cà phê thì 400 đến 500 lít. Khả năng chịu hạn của cây bơ thì nó cao.
Do cái hiệu quả như vậy thì gia đình này tiếp tục là có đất.
Nó là trồng thêm.
Năm vừa rồi trồng thêm như vậy là 200 cây nữa.
Hiện trên địa bàn toàn tỉnh Đắk Lắk có trên 4.200 hectare bơ.
Tập trung nhiều nhất ở các huyện Chư Mờ Nga, Chư Quynh, Ea Hở Leo.
Clong Park, Clong Búc, Clong Năng.
Với giá bơ cao như năm nay, người trồng bơ trên địa bàn tỉnh thu lãi lớn.
Hơn nhiều so với các loại cây trồng chủ lực truyền thống là cà phê, hồ tiêu và cao su.